Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh cho biết đang củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng có hành vi sử dụng hung khí chém nhau gây thương tích.
Gồm Hồ Thanh Tuyền, Lê Triệu Vĩ, Nguyễn Hà Vĩnh Nghi cùng 18 tuổi và Phạm Hồng Thái 13 tuổi, tất cả cùng ở thành phố Trà Vinh.

Hai nhóm thanh niên đã gặp nhau tại đường Trần Phú, đoạn thuộc khóm 4 phường 7. Sau đó, hai nhóm đã dùng hung khí đem theo xông vào đánh nhau.
Do nhóm của Hồ Thanh Tuyền áp đảo về số lượng người cho nên nhóm của Tân đã bỏ chạy.
Tân đã bị nhóm của Hồ Thanh Tuyền chém gây thương tích nặng, hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Trà Vinh.
Và hiện vụ việc đang được công an thành phố Trà Vinh tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng theo thẩm quyền.
Hai đối tượng vận chuyển trái phép.
10 bánh heroin vừa bị lực lượng chức năng Hà Tĩnh phát hiện bắt giữ.
Hai đối tượng gồm Trần Văn Hải trú tại xã Mỹ Lộc, huyện Can Lộc, tỉnh Hà Tĩnh.
Và đối tượng Nguyễn Thị Vân trú tại xã Thạch Sơn, huyện Thạch Hà, tỉnh Hà Tĩnh.
Bị lực lượng chức năng bắt quả tang khi đang vận chuyển trái phép chất ma túy.

Tăng vật thu giữ là 10 bánh heroin, một xe máy, hai điện thoại di động.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Nguyễn Thị Vân khai nhận vận chuyển thuê.
Cho một đối tượng người Việt đang cư trú tại Lào với giá là 50 triệu đồng.
Và hiện các lực lượng chức năng đang tiếp tục phối hợp để điều tra làm rõ.
Công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng đã khởi tố và bắt tạm giam đối tượng.
Dương Văn Thắng trú tại thôn Quyết Tiến 1, xã An Thắng, huyện An Lão, thành phố Hải Phòng.
Và đây là đối tượng đã gây ra hai vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.

Tại xã Vĩnh An, huyện Vĩnh Bảo, cậy tủ và lấy được 8 triệu 300 nghìn đồng.
Tiếp đó vào ngày 30 tháng 9, đối tượng tiếp tục thực hiện một vụ trộm khác.
Tại xã Tân Hưng, huyện Vĩnh Bảo.
Sau khi cậy tủ, đối tượng phát hiện có hai nhẫn vàng và 30 triệu đồng tiền mặt.
Số tiền và vàng nói trên đối tượng khai để sử dụng chi tiêu cá nhân.
Đối tượng Dương Văn Thắng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Hai tiền sự và một lần bị công an huyện An Lão, công an thành phố Hải Phòng xử phạt vi phạm hành chính.
Qua đấu tranh mở rộng, đối tượng còn khai nhận đã thực hiện nhiều vụ trộm cắp tài sản khác trên địa bàn.
Các tỉnh An Giang, Bà Rịa Vũng Tàu, Tây Ninh, Sóc Trăng, thành phố Cần Thơ.
Là những nơi sẽ được Bộ Y tế tăng cường nhân lực để hỗ trợ công tác phòng chống dịch COVID-19.
Bộ Y tế đã yêu cầu Bệnh viện Bạch Mai phải cử thêm một đoàn cán bộ nữa.

Bệnh viện E hỗ trợ tỉnh Tây Ninh, Bệnh viện Nội tiết Trung ương hỗ trợ tỉnh Sóc Trăng.
Ngoài ra, Bộ trưởng Bộ Y tế cũng yêu cầu nhanh chóng đưa thêm nhân lực hỗ trợ thành phố Cần Thơ phòng chống dịch.
Trước đó, 5 địa phương ở Nam Bộ này đã đề xuất Bộ Y tế chi viện thêm nhân lực.
Từ các bệnh viện trung ương để hỗ trợ công tác điều trị, cấp thêm vaccine để tiêm mũi bổ sung.

Theo số liệu của Sở Y tế thành phố, hơn 80% số ca F không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Tỷ lệ này tương đương với tỷ lệ chung của cả nước được Bộ Y tế ghi nhận từ đầu đợt dịch lần thứ tư đến nay.
Thưa quý vị và các bạn, Hà Nội hoàn trả vaccine từ hai lô.
Tăng hạn sử dụng và vận động phụ huynh tiếp tục cho con em tiêm chủng phòng covid mười chín.
Thông tin này được Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố khẳng định tại phiên thảo luận tổ.
Của kỳ họp Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội diễn ra vào chiều ngày hôm nay, ngày 7 tháng 12.
Lãnh đạo ngành giáo dục thủ đô cho biết kết quả tiêm vaccine phòng covid mười chín cho trẻ trên địa bàn.

Hiện nay mũi 1 với học sinh trung học phổ thông đạt 94,1%, khối trung học cơ sở đạt 65.
Trước đó vào sáng ngày 1 tháng 12, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội xác nhận với báo chí.
Việc đơn vị đã nhận được phản ánh của phụ huynh về hai lô vaccine Pfizer gần 3 triệu liều.

Xin ý kiến chuyên môn của Bộ Y tế. Các lô vaccine khác vẫn triển khai tiêm bình thường.
Lãnh đạo Bộ Y tế sau đó đã khẳng định việc tăng thời hạn sử dụng vaccine nêu trên.

Tích cực thực hiện phong trào thi đua lực lượng công an nhân dân lá chắn phòng chống dịch COVID-19.
Thanh bảo kiếm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Trong nhiều tháng vừa qua, lực lượng công an Quảng Nam, đặc biệt là lực lượng công an cơ sở.
Đã nỗ lực không ngừng để thực hiện hiệu quả nhiệm vụ kép vừa đảm bảo an ninh trật tự.
Vừa phòng chống dịch covid mười chín.
Và sau đây là những hình ảnh ghi nhận về nỗ lực của công an phường Trường Xuân.
Thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Từ các góc phố, các khu chợ đến các cơ sở tôn giáo trên địa bàn.
Nơi đâu cũng xuất hiện hình ảnh lực lượng công an phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Chủ động đến để tuyên truyền vận động người dân thực hiện nghiêm các quy định phòng dịch.
Công tác truy vết các trường hợp nhiễm covid mười chín cũng được đẩy mạnh.
Qua đó, lực lượng công an phường xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh.
Lực lượng công an phường Trường Xuân mặc dù là mỏng nhưng đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.

Được cái nhiệm vụ chức trách của mình trong phòng chống dịch và việc kiểm tra.
Đôn đốc, vận động để người dân thực hiện nghiêm túc, chặt chẽ, đảm bảo đó là vừa là chống dịch.
Vừa đảm bảo an ninh trật tự ở địa bàn dân cư.
Đối với tôn giáo thì có là anh em cũng rất là sát gần gũi.
Thỉnh thoảng có khi là đến, có khi là gọi điện nhắc nhở cái việc mà phòng chống Covid.

Không cho tập trung, thực hiện đúng 5K.
Vào cuối tháng 11 vừa qua, nhiều trường hợp nhiễm COVID-19 được ghi nhận tại các công ty thuộc khu công nghiệp Trường Xuân.
Đóng chân trên địa bàn phường.
Ngay lập tức, lực lượng công an phường đã quyết liệt vào cuộc, thực hiện các giải pháp đảm bảo an ninh trật tự.
Cũng như bảo đảm công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Vừa quyết liệt phòng chống dịch, vừa giữ vững an ninh trật tự tại cơ sở.
Đó là yêu cầu đặt ra của lực lượng công an phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Qua đó đã kịp thời xử lý, giải quyết tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn. Công an phường xác định công tác phòng chống dịch là nhiệm vụ hết sức quan trọng nên từng cán bộ chiến sĩ luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, không quản ngày đêm, bám sát địa bàn cơ sở để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Vừa quyết liệt phòng chống dịch, vừa giữ vững an ninh trật tự tại cơ sở.
Đó là yêu cầu đặt ra của lực lượng công an phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ.
Qua đó đã kịp thời xử lý, giải quyết tốt tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong thời gian qua, lực lượng công an phường đã trực tiếp phát hiện, xử lý hàng chục vụ phạm pháp hình sự.

Thời gian qua, qua theo dõi thì thấy tinh thần trách nhiệm của các từng đồng chí công an viên.
Cũng như lực lượng công an nói chung đã nâng cao tinh thần trách nhiệm.
Phối hợp tốt với y tế các khu phố, truy vết kịp thời các trường hợp F1, F2 trên địa bàn phường.
Với sự tham gia tích cực và quyết liệt.
Công an phường Trường Xuân, thành phố Tam Kỳ đã và đang chung tay cùng cấp ủy.

Trật tự an toàn xã hội vì cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, ngày 7 tháng 12.
Chính phủ ban hành Nghị định 108/2021 NDCP về điều chỉnh lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội và trợ cấp hàng tháng.
Cụ thể, tăng thêm 200.000 đồng.

Trợ cấp hàng tháng từ 2.300.000 đồng một người một tháng trở xuống.
Tăng lên bằng 2.500.000 đồng một người một tháng đối với những người có mức lương hưu trợ cấp bảo hiểm xã hội.
Trợ cấp hàng tháng từ 2.300.000 đồng một người một tháng đến dưới 2.500.000 đồng một người một tháng.
Mức lương hưu, trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp hàng tháng sau khi điều chỉnh theo quy định này.
Là căn cứ để điều chỉnh lương hưu trợ cấp ở những lần điều chỉnh tiếp theo.
Nghị định trên có hiệu lực từ ngày 20 tháng 1 năm 2020.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam.
Cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay xin kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, sáng ngày 7 tháng 12, Công an tỉnh Đồng Nai đã tiếp nhận.
Chiếc xe chuyên dụng do Bộ Công an trang bị nhằm nâng cao sức chiến đấu.

Sáu xe chuyên dụng được trang cấp gồm hai xe cứu thương phục vụ công tác y tế.
Một xe 29 chỗ, một xe chở quân, một xe chỉ huy và một xe khám nghiệm hiện trường.

Đây là loại xe nhập khẩu nguyên chiếc từ Mỹ và là một trong những xe hiện đại nhất.
Tại Việt Nam hiện nay nhằm phục vụ cho công tác khám nghiệm hiện trường.

Lông tóc vải sợi, khắc phục những ký tự đóng chìm do đối tượng cố tình xóa bỏ.
Tìm lại dấu vết đường đạn bắn.
Đặc biệt dòng xe này phục vụ tất cả các loại địa hình.
Ở trong rừng đồi núi thì có máy phát điện.
Có đầy đủ các dụng cụ cơ bản phục vụ cho công tác khám nghiệm.
Đồng Nai là địa phương có tình hình về an ninh trực tự phức tạp.
Do đó, sự trang bị trên đã thể hiện sự quan tâm rất lớn của Bộ Công an.

Đặc biệt là trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thành phố Hồ Chí Minh xác định chủ đề năm 2022 là thích ứng an toàn, linh hoạt.
Kiểm soát hiệu quả dịch Covid-19, nâng cao chất lượng xây dựng chính quyền đô thị.
Cải thiện môi trường đầu tư, đồng hành cùng doanh nghiệp.
Trong đó chỉ tiêu về tốc độ tăng trưởng GRDP đạt từ 6 cho đến 6,5.
Đây là một trong những nội dung được đề cập tại phiên khai mạc kỳ họp thứ tư.
Hội đồng Nhân dân tp Hcm khóa 10 vào sáng nay, ngày 7 tháng 12.
Là năm đầu tiên, thành phố Hồ Chí Minh triển khai mô hình tổ chức chính quyền đô thị.
Tuy nhiên, do tác động nghiêm trọng của đợt dịch Covid-19 lần thứ tư.

Ước giảm 6,78% so với cùng kỳ và không đạt chỉ tiêu kế hoạch đề ra.

Đặc biệt, tổng thu ngân sách nhà nước đạt 370.483 tỷ đồng.
Đạt 101,3% dự toán năm 2021.

Trong đó tốc độ tăng trưởng tổng sản phẩm nội địa trên địa bàn thành phố GRDP.
Đạt từ 6 đến 6.
Tạo việc làm mới cho 140 lao động.
Tỷ lệ thất nghiệp đô thị dưới 4%.
Tỷ lệ lao động đang làm việc đã qua đào tạo nghề có chứng chỉ hoặc giấy chứng nhận.
86,05%. Theo ông Nguyễn Văn Nên, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Đây là mục tiêu thể hiện quyết tâm chính trị rất cao của thành phố.
Trong việc phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Tôi đề nghị các đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Dành thời gian thỏa đáng, bàn từng giải pháp cụ thể, thiết thực.
Nhằm nâng cao ý thức cảnh giác, trách nhiệm của người dân.
Triển khai các biện pháp kiểm soát.
Dịch bệnh hiệu quả.
Và chuyển quyết tâm chính trị của thành phố thành hiện thực.
Kỳ họp thứ tư này là kỳ họp đầu tiên Hội đồng Nhân dân thành phố khóa 10.
Tổ chức phiên chất vấn và trả lời chất vấn.
Vì vậy, Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên.
Cũng đề nghị các đại biểu Hội đồng Nhân dân.

Nhằm làm rõ hơn các giải pháp và cam kết của Ủy ban Nhân dân thành phố.

Đối với nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội năm hai nghìn hai mươi.
Đặc biệt là công tác chủ động ứng phó với diễn biến tình hình dịch Covid-19 trên địa bàn.
Trong bối cảnh xuất hiện biến chủng mới.
Và dịch bệnh còn diễn biến khó lường.
Cũng như việc củng cố kiện toàn và nâng cao năng lực hiệu quả hoạt động.
Của hệ thống y tế cơ sở, y tế dự phòng.
Sáng nay ngày 7 tháng 12.
Hai đoàn tàu tuyến metro số 1 Bến Thành Suối Tiên từ Nhật Bản.
Đã cập cảng tp hcm an toàn.
Dù gặp phải khó khăn do ảnh hưởng của thời tiết xấu trên biển.

Sau giai đoạn dài, công trình đã bị chậm tiến độ.
Do phải neo đậu ở Hồng Kông để tránh bão.
Hai đoàn tàu số 8 và 9 của dự án Metro số 1 Bến Thành Suối Tiên.
đã cập cảng Khánh Hội, quận 4, tp hcm vào sáng nay.
Chậm hơn dự kiến một tuần.
Hiện các nhà thầu đang tiến hành nâng hạ các đoàn tàu lên xe chuyên dụng.
Để vận chuyển về Deport Long Bình, thành phố Thủ Đức trong những ngày tới.

Cũng như triển khai đến tất cả các anh em là công nhân.
Thì vẫn phải là đảm bảo đúng cái quy trình là an toàn sách vở.
Như hồi sáng nay là trước nay trước khi mà bắt tay vào làm.

Dù dịch Covid 19.
Trong thời gian gần đây, việc liên tục đưa các đoàn tàu về nước là tín hiệu đáng mừng.
Đến nay, tuyến metro này đạt hơn 88% tổng khối lượng toàn dự án.
Theo kế hoạch, 6 đoàn tàu còn lại của tuyến metro số 1.
Sẽ được nhập về trong năm hai nghìn hai mươi.
Dự kiến metro số 1 sẽ đưa vào khai thác thương mại năm 2025.

Tại trung tâm thương mại Ba Hòn, thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.

Đã làm thiệt mạng 4 người trong một gia đình.
Vào thời điểm trên, người dân phát hiện xảy ra hỏa hoạn.
Tại cửa hàng quần áo có địa chỉ 104 Nguyễn Thị Định, khu phố Kiên Tân.
Nằm trong khu vực trung tâm thương mại Ba Hòn, thị trấn Kiên Lương.
Lúc này người dân hô hoáng nhau dập lửa.

Do bên trong chứa nhiều quần áo khiến lửa bùng phát dữ dội.
Và lan ra các nhà xung quanh.

Nhưng do ngọn lửa lớn, cửa bên trong khóa trái nên đành bất lực.
Lực lượng chữa cháy công an huyện Kiên Lương đã điều động nhiều lượt xe cứu hỏa.
cùng cảnh sát đến hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên lửa đã bao trùm toàn bộ căn nhà.
Đến khoảng hơn 2 giờ cùng ngày, đám cháy cơ bản được khống chế.
Tuy nhiên khói lớn vẫn âm ỉ bên trong.
Lực lượng cảnh sát liên tục phun nước làm mát trong nhiều giờ đồng hồ.
Hỏa hoạn đã làm bốn người trong một gia đình.
Gồm vợ chồng chủ cửa hàng quần áo và hai con nhỏ sinh năm hai nghìn.
Và sinh năm 2019 tử vong.
Đến sáng nay, lực lượng chức năng vẫn tiếp tục khoanh vùng hiện trường vụ cháy.
Và điều tra nguyên nhân.
Ước tính sơ bộ có 3 căn nhà liền kề cửa hàng quần áo trên.
Cũng bị lửa thiêu rụi.
Chiều ngày 7 tháng 12, Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Đang tạm giữ đối tượng Đỗ Phước Sang, sinh năm 1988.
Ngụ tại thành phố Thủ Đức để điều tra về hành vi cướp tiệm vàng.
Khoảng 20 h 30 phút ngày 4 tháng 12.
Sang đi bộ đến tiệm vàng Kim Phát Nam số 257 Nguyễn Xí, phường 13, quận Bình Thạnh.
với ý định cướp tài sản tại tiệm vàng.
Tại đây đối tượng thấy cháu Nguyễn Đăng Khoa.
Sinh năm 2014, là con của chủ tiệm vàng.
Đang chơi trước cửa.
Nên dùng dao kề vào cổ đẩy cháu vào tiệm vàng.
Thấy con bị khống chế.
Anh Nguyễn Văn Nam đã xông vào tước dao của Sang.
Rồi truy hô cướp.

Phải khâu hai mũi.
Sang bỏ chạy một đoạn thì bị người dân khống chế và cũng bị thương.
Công an sau đó đưa đối tượng đi cấp cứu.

Thưa quý vị và các bạn.
Công an tp Hcm đã triệt phá đường dây đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc trên mạng internet.
Với số tiền giao dịch lên đến hơn 87.

Nhịp sống 24 trên 7.
Xin mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ của Đại tá Nguyễn Thế Lâm.
Trưởng phòng an ninh mạng.
Và phòng phòng chống tội phạm.
Sử dụng công nghệ cao.
Công an thành phố, phó ban chuyên án.
Để tìm hiểu rõ hơn về quá trình triệt phá đường dây đánh bạc.
Trên không gian mạng.
Có quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn thành phố.
Xin chào đồng chí.
Cảm ơn đồng chí đã dành thời gian cho buổi phỏng vấn.
Ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin đồng chí cho biết.
Là đâu là yếu tố quan trọng.
Để triệt phá được một đường dây đánh bạc.
Trên không gian mạng có quy mô lớn đến như vậy ạ?
Thì trước hết là cái công tác nắm tình hình.
Chúng tôi phát hiện và xác định được.
Cái quy mô tính chất cái đường dây tội phạm đánh bạc.
Nó quy mô rất lớn.
Do đó thì chúng tôi đã đề xuất.

Với quy mô cao.
Cái thứ hai.
Có sự tập trung chỉ đạo.
Và tổ chức bắt đối tượng.
Đúng thời cơ trong cái hình thức đánh bạc này.

Có khi chỉ cần 5 phút là đã xong.
Cái ván bạc đó rồi.
Mà nếu chúng ta mà không chọn.
Đúng cái thời cơ.
Thì nó sẽ xóa mất toàn bộ.
Cái dữ liệu.
Phải chọn phương án chỗ nào bắt trước, chỗ nào sau.
Và cùng đồng loạt mà phải giữ được cái dữ liệu điện tử.
Nó không phải là lưu trong cái máy.
Của cá nhân của.

Mà nó là trên không gian mạng.
Tức là cái bằng ứng dụng.
Những cái cơ sở dữ liệu đó.
Nó nằm ở nước ngoài.
Và các trang web này nó cũng thuê ở nước ngoài.

Cho nên là mình không khống chế được.
Là nó mất ngay.
Thưa đồng chí, sau khi thực hiện xong.
Cái chuyên án này.

Sử dụng công nghệ cao công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đã rút ra được những bài học kinh nghiệm gì?
Khi tác chiến an ninh mạng.
Chúng tôi coi đây là một cái.
Một cái bài học về một là công tác.
Xác lập chuyên án cho đến quá trình đấu tranh.
Rồi là vận dụng.

Để xử lý đối tượng.
Nó đúng người, đúng tội.

Cho cán bộ chiến sĩ.

Để sau này nếu như mà đánh những cái chuyên án khác.

Sau khi khám phá thì chúng tôi thấy.

Đối tượng trong vai trò tổ chức.
Nó dụ dỗ, nói rằng đây là đầu tư tài chính.
Và nếu chơi thua thì có bảo hiểm trả.
Như vậy.
Cho nên nhiều người cũng ảo tưởng.
Cho nên cũng thông qua đây cũng cảnh báo mọi người là.
Cái đây là cái hành vi.
Có ăn có thua.
Hành vi rõ trong quy định của pháp luật.
Đó là hành vi đánh bạc.
Cũng kêu gọi mọi người biết.
Việc biết được đối tượng.
Và kể cả những người.

Thì được hưởng cái sự khoan hồng của pháp luật.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Với kế hoạch phục hồi hoạt động đón khách.
Trong nước và quốc tế của Sở Du lịch Đà Nẵng.
Các doanh nghiệp vận chuyển du lịch.
Tại đây cũng đã bắt tay vào chuẩn bị.
Phục vụ trở lại và kỳ vọng.
Vào đầu năm, những dấu hiệu khả quan.
Của ngành du lịch.
Tuy nhiên thì vẫn còn nhiều khó khăn.
Khiến cho đội ngũ vận chuyển du lịch.
Không khỏi lo lắng và trăn trở.
Đây là buổi tập huấn.
Quy trình đón khách an toàn.
Của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Đà Nẵng.
Cho các đơn vị vận chuyển du lịch.
Để sẵn sàng đón khách trong nước và quốc tế trở lại.

Hai mũi vaccine ngừa Covid-19.
Và chuẩn bị đầy đủ các điều kiện.
Để quay trở lại làm việc.

Bên mình là trên dưới 30 chiếc.
Và trong đó.
Đa số là xe 45 chỗ.

Và đã đi làm lại.

Từ khi dịch Covid-19 bùng phát.
Du lịch tại Đà Nẵng đóng băng.
Thì hàng nghìn xe ô tô du lịch.
Cũng phải đứng bánh suốt 2 năm qua.
Trong khoảng 2.000 xe được cấp phù hiệu.
Thì nay chỉ còn một nửa trong số đó.
Còn tồn tại.
Nhưng cũng đã hư hỏng rất nhiều.
Các doanh nghiệp sẵn sàng bỏ ra số tiền lớn.
Để bảo dưỡng, sửa chữa, đăng kiểm.
Mua bảo hiểm cho đội xe.
Nhưng vẫn còn nhiều khó khăn.

Nếu mà cái đầu xe này hoạt động hết trở lại.
Thì chúng tôi cũng phải đầu tư khoảng tầm 300-400.
Triệu đội xe này mới có thể hoạt động.
Nhưng mà cũng có thể là chỉ.
Đội xe này hoạt động lại trong một tuần.
Hay 1 tháng hay 2 tháng cũng sẵn sàng.
Chúng tôi phải chấp nhận cái rủi ro đó.
Và cái điều mà lo lắng nhất của chúng tôi là.
Cái sự không đảm bảo.
Cái bấp bênh của cái sự quay trở lại của du lịch.
Vào cái dịch bệnh.
Rất mong muốn là cơ quan chức năng.
Có những cái quy trình làm sao cho hợp.
Lý và hài hòa.
Vừa đảm bảo cái vấn đề mà.
Hoạt động của doanh nghiệp.
Cũng như là vấn đề phòng chống dịch.
Cũng làm sao cho nó linh hoạt.
Và an toàn.
Theo Sở Du lịch Đà Nẵng.
Khách quốc tế bắt đầu trở lại từ cuối năm nay.

Chủ yếu từ các thị trường trọng điểm.
Như Hàn Quốc, Nhật Bản.
Theo hình thức tour khép kín.

Về sự phục hồi cho ngành du lịch.
Để những chiếc xe này sẽ lại được lăn bánh chở khách.
Tham quan đúng như sứ mệnh của chúng.
Quý vị thân mến.
Từ thời điểm cuối tháng 10 năm 2021 đến nay.
Lợi dụng việc ngành bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đang tổ chức thực hiện nghị quyết.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Về chính sách hỗ trợ người lao động.
Và người sử dụng lao động.
Bị ảnh hưởng bởi đại dịch covid mười chín.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.

Về việc nhận hỗ trợ từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Để chiếm đoạt tiền trong tài khoản cá nhân của người dân.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Chị Thu Phương sống tại Kim Mã, Hà Nội.
Nghỉ việc từ tháng 4 năm 2021 cho đến nay.
Do ảnh hưởng của dịch Covid.
Thời gian qua, chị đã liên tục nhận được tin nhắn.
Từ đầu số lạ với nội dung thông báo.
Về việc nhận trợ cấp từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Cho người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Tuy nhiên, thấy rất nhiều sơ hở trong tin nhắn.
Nên chị đã không cung cấp thông tin cá nhân.
Sau đấy thì mình biết nó là những tin nhắn lừa đảo, lợi dụng những cái.
Lòng tin của người dân.
Trong cái thời buổi Covid này.
Để mà làm những cái điều không hay như thế.
Đấy, và mình cũng đã rất là cảnh giác.
Không phải là chỉ riêng mình đâu.
Và một số những người bạn của mình cũng đã.
Nhận được những cái tin nhắn như thế.
Thế và mình cũng mong là cơ quan chức năng sẽ sớm vào cuộc.
Để ngăn chặn những cái hành động đó.
Để cho người dân không bị hoang mang.
thời gian qua các đầu số năm mươi hai tám mươi bốn nghìn năm trăm sáu mươi ba
582 nhắn tin tới điện thoại di động của người dân.
Nhằm chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, các đối tượng còn nhắn tin qua mạng xã hội Zalo.
Khi người dân đăng nhập vào các đường link lừa đảo trên.
Sẽ hiển thị giao diện giao dịch.
Giống với trang giao dịch điện tử.

Bên cạnh đó xuất hiện các số điện thoại.

Gọi điện trực tiếp yêu cầu người dân.
Làm theo hướng dẫn để nhận tiền hỗ trợ.
Từ quỹ bảo hiểm thất nghiệp.
Với thủ đoạn hướng dẫn kê khai tài sản.

Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Ngay sau khi nhận được phản ánh của người dân.
Về tình trạng nhiều đối tượng xấu.
Lợi dụng chính sách hỗ trợ người lao động.
Trong việc nhận trợ cấp thất nghiệp.
Gửi tin nhắn đến người dân để trục lợi.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam đã triển khai.
Hàng loạt các hoạt động nhằm thông tin.
Và cảnh báo cho người lao động nêu cao cảnh giác.

Thứ nhất là phối hợp với các cơ quan truyền thông.
Rồi chỉ đạo các cơ quan truyền thông của ngành.
Để thông tin đến người lao động.

Bị chiếm đoạt các cái tài khoản.

Cũng như tài khoản VSSID của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cùng với đó thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng đã gửi văn bản.
Đến Cục An ninh mạng.
Bộ Thông tin Truyền thông.
Để phối hợp thông tin qua các nhà mạng viễn thông.
Đến các thuê bao di động.
Để cảnh giác tránh các tin nhắn lừa đảo. Cùng.
Với đó thì cũng sẽ có những cái giải pháp.
Để chặn các số điện thoại.
Đã gửi các tin nhắn lừa đảo.
Ngoài ra thì Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Cũng đã thông tin trên ứng dụng VSSID.
Tới người dùng ứng dụng.

Tra cứu của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Gồm các nguồn chính thống được hiển thị trên màn hình.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam khuyến nghị.
Khi nhận được các tin nhắn như trên.
Người dân cần nâng cao cảnh giác.
Hoặc thông báo đến số hotline của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.

Để được tư vấn, hỗ trợ và.